dung đó thành nội dung chuẩn để đi kiểm tra các cái nội dung trên cái nền tảng youtube xem là có nội
dung trùng lập với nó không còn tay này đi thậm chí nó chỉ cần khoảng tầm từ năm đến mười giây nó đã
Có hình ảnh sẽ được tải lên và dùng cái công cụ Content ID này để mã hóa cái nội dung đó thành nội dung chuẩn để đi kiểm tra các cái nội dung trên cái nền tảng YouTube xem là có nội dung nào nó trùng lặp với nó không. Content ID thậm chí nó chỉ cần khoảng tầm từ 5 đến 10 giây nó đã nhận diện được ra là trùng khớp rồi. Việc phát hiện vi phạm tự động này sẽ đánh dấu bản quyền với các.
Video có nội dung trùng khớp với video được đăng ký quyền chủ sở hữu. Do đó, lợi thế sẽ thuộc về những.
Người xác nhận quyền sở hữu tác phẩm trên YouTube qua Content ID. Tuy nhiên, YouTube không phải là.
Cơ quan có thẩm quyền phân định đúng sai, họ sẽ ủng hộ việc bên nào chứng minh được quyền của mình dựa.
Trên các chứng cứ cung cấp và Content ID là một cỗ máy tự động rà soát những chứng cứ đó. Vì.
Vậy, nhiều người đã lợi dụng những kẽ hở trong việc sử dụng Content ID để trục lợi và vi phạm bản.
Quyền. Vâng, thưa quý vị, trên thực tế, hành vi xâm phạm quyền tác giả âm nhạc đã diễn ra trên nhiều.
Lĩnh vực, đặc biệt là trên nền tảng số, và hiện nay thì nhiều tổ chức cá nhân đã lợi dụng kẽ hở của.
Pháp luật, đánh tráo khái niệm và lách luật để xâm phạm bản quyền. Nếu các tác giả không.
Am hiểu về công nghệ thì không thể biết và khiếu nại. Điều này đã dẫn tới những tranh chấp.
Bản quyền âm nhạc trên không gian số. Mời quý vị tiếp tục theo dõi phản ánh sau của chúng tôi.
Tháng 11, Trung tâm Bảo vệ quyền âm nhạc tác giả Việt Nam đã có buổi thảo luận với các nghệ sĩ về.
Tình trạng nhận vơ bản quyền các ca khúc như Tiến Quân Ca, Giấc Mơ Trưa hay tác phẩm Quan họ Bắc Ninh.
Giã bạn. Tổng Giám đốc Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả Việt Nam khẳng định, đến thời điểm này, giọt nước.
Đã tràn ly.
Tại sao tới giờ phút này nó mới đến đỉnh điểm này? Vì chính các tác giả của chúng tôi đã ủy quyền.
Cho chúng tôi và bỏ tiền ra làm bản ghi từ A tới Z để có một master về một cái đĩa đó, sản phẩm cuối.
Cùng và tiền mình bỏ ra mình làm hết và liên quan đến tác giả chúng tôi và được ủy thác thì chúng tôi.
Bắt đầu thực hiện những hành vi pháp lý. Theo pháp luật quy định hiện nay, đối với cá nhân tổ chức.
Nào mà muốn đăng ký bản quyền đối với sản phẩm của mình.
Quyền sở hữu tác giả tác phẩm hoặc bất kỳ các quyền nào liên quan đến sở hữu trí tuệ thì đều phải.
Đăng ký tại cơ quan có thẩm quyền của nhà nước và được nhà nước công nhận thì người đó được công nhận.
Về quyền sở hữu tác giả tác phẩm, sở hữu trí tuệ. Bị tố là ăn cắp tác phẩm của chính mình, nhạc sĩ Bức.
Xúc không phải là khó hiểu. Chỉ đáng tiếc, Việt Nam đang còn thiếu những cơ chế về mặt thực thi pháp lý.
Hiệu quả, đặc biệt là trên môi trường số.
Các cái nền tảng số này lại là doanh nghiệp ở nước ngoài thì dẫn đến là hiệu quả cũng như.
Là hoạt động xử lý cũng sẽ rất là khó khăn để hỗ trợ cho cái việc là giải quyết tranh chấp. Vậy thì cần.
Phải có một cái cơ chế làm việc ba bên ở đây. Ba bên ở đây là bao gồm là Bộ Văn hóa Thông tin Du lịch.
Hay là Bộ Thông tin Truyền thông đại diện cho phía các cơ quan quản lý nhà nước, các hiệp hội.
Là nơi đại diện cho giới nhạc sĩ, giới nghệ sĩ.
Và trên cơ sở đấy thì mời các nền tảng ở nước ngoài vào cùng ở trên một cái bàn làm việc.
Trên cùng một cái cơ chế để tìm ra một cái hướng và xử lý.
Nhân dịp này, các cái tổ chức mà hiện nay đang quản lý các tài sản quyền tác giả, quyền liên quan.
Cũng phải rà soát lại xem các tài sản đấy đã được ký hợp đồng hay chưa ký.
Đã có hợp đồng hay chưa có hợp đồng và hợp đồng đấy còn thời hạn hay không có thời hạn.
Và phạm vi hợp đồng đấy ra sao.
Các hiệp hội, các tổ chức luật sư cũng muốn có một tọa đàm để làm sao nâng cao nhận thức.
Cho cái cộng đồng những đối tượng có liên quan.
Để việc kinh doanh nhạc số tránh những tranh cãi không hồi kết.
Người sử dụng và người sáng tạo nội dung cần có những hiểu biết về quản lý sở hữu trí tuệ.
Và cập nhật những tính năng công nghệ mới để không còn tình trạng trục lợi từ những kẽ hở của nền tảng số.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng cần có những cơ chế đảm bảo tính pháp lý.
Trong việc vi phạm bản quyền trên nền tảng số, cũng như nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị.
Lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ chiến sĩ hy sinh tử vong trong đại dịch COVID-19.
Sẽ được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành ủy Tp hcm.
Tổ chức vào lúc 20 h ngày hôm nay, ngày 19 tháng 11.
Điểm cầu chính tại Hội trường Thống nhất Tp hcm và điểm cầu phụ tại Công viên Thống nhất Hà Nội.
Nhiều hoạt động trang trọng và ý nghĩa sẽ được tổ chức để chúng ta cùng thể hiện lòng tưởng niệm.
Cùng hồi hướng đến những người xấu số đã mất trong đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh vận động người dân tắt đèn, thắp nến vào lúc 20 giờ 30 phút.
Tại những khu vực công cộng, phố đi bộ, khu dân cư và tại nhà để tưởng niệm các nạn nhân.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết, tính đến hết ngày 16 tháng 11.
Cả nước đã có hơn 23 người mất vì đại dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương.
Có số ca tử vong cao nhất cả nước, chiếm 74% với hơn 17.200 người.
Nạn nhân tử vong vì dịch bệnh ở đủ các loại tuổi khác nhau.
Trong đó tỷ lệ tử vong ở nữ cao hơn nam.
Từ 20 giờ tối nay, INTV cũng sẽ tiếp sóng trực tiếp chương trình này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng.
Chúng tôi cập nhật các số báo đáng chú ý có trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Chính phủ đã đồng ý về nguyên tắc mở rộng đối tượng được nhập cảnh Việt Nam.
Có mang hộ chiếu vaccine, trong đó có người Việt định cư ở nước ngoài và thân nhân.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Chính phủ đã đồng ý về nguyên tắc mở rộng nhóm người nhập cảnh Việt Nam có mang hộ chiếu vaccine.
Trong đó có người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân về nước để thăm thân, tham quan du lịch.
như được quy định tại nghị định tám mươi hai năm hai nghìn mười
Theo nghị định này, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và người nước ngoài là vợ, chồng, con của người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Hoặc của công dân Việt Nam sẽ được miễn thị thực nhập cảnh.
Hôm 8 tháng 11, Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo và trình Thủ tướng kế hoạch nối lại các chuyến bay thường lệ quốc tế với các nước.
Theo lộ trình từ nay đến quý 3 năm 2022.
Theo Bộ Ngoại giao Việt Nam, việc nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu đi lại bằng đường hàng không của người dân.
Mà còn góp phần khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, tăng cường hội nhập quốc tế trong trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, những ngày qua, câu chuyện về giá xăng dầu đã trở thành mối quan tâm hàng đầu của dư luận.
Bởi nó ảnh hưởng sát sườn đến đời sống sản xuất kinh doanh của hàng trăm nghìn doanh nghiệp, hàng chục triệu người dân Việt Nam.
Báo Kinh tế và Đô thị đã đề cập bài viết có nhan đề Quỹ bình ổn.
Quỹ bình ổn chi chưa ổn.
Nội dung bài viết đề cập đến việc khi đúng vào lúc nhu cầu tiêu dùng giảm tối đa.
Nhiều tỉnh thành phong tỏa giãn cách xã hội do dịch covid mười chín.
Thì liên bộ quyết định xả quỹ bình ổn để đến khi giá xăng lập đỉnh lịch sử.
Kỳ điều hành ngày 10 tháng 11, lúc bất ổn nhất của thị trường thì liên bộ lại tuyên bố âm quỹ bình ổn.
Cụ thể, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc quỹ bình ổn.
Tại 15 doanh nghiệp xăng dầu đầu mối lớn đang bị âm, xấp xỉ 1.500 tỷ đồng do trích quỹ để giữ giá bán lẻ trong nước.
Con số âm 1.500 tỷ đồng càng làm cho câu chuyện giá xăng dầu thêm tăng nhiệt.
Không thể phủ nhận giá xăng tăng là một trong những nhân tố gây ra lạm phát tăng.
Điều này sẽ tác động gây khó khăn, tăng chi phí cho các doanh nghiệp, kéo theo sự tăng giá thành sản phẩm.
Đặc biệt là dẫn tới hệ quả tiêu cực đối với nền kinh tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng xăng dầu là mặt hàng hết sức nhạy cảm.
Tác động rất lớn đến các vấn đề kinh tế xã hội khi nó được điều tiết theo giá thị trường.
Dù có cao hay thấp nhưng minh bạch thì người dân, doanh nghiệp sẵn sàng đón nhận.
Còn một khi duy trì quỹ bình ổn mà lại thiếu minh bạch rõ ràng thì người dân, doanh nghiệp phản ứng là lẽ đương nhiên.
Vì thế, việc bỏ hay giữ quỹ bình ổn cần thiết được chính phủ và bộ ngành liên quan nghiên cứu quyết định.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Người lao động tự mình rời khỏi hệ thống bảo hiểm xã hội.
Là thực trạng đáng lo ngại.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết hết tháng 10, cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp đã giải quyết cho khoảng.
1.939 người hưởng chế độ này, tăng 5,45% so với cùng kỳ năm 2020.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhận định nguyên nhân của tình trạng trên.
Chủ yếu là do tác động của dịch bệnh COVID-19 khiến doanh nghiệp gặp khó khăn.
Dẫn đến nhiều lao động phải nghỉ việc.
Đến nay người lao động đã nghỉ việc đủ 12 tháng nên làm thủ tục đề nghị.
Hưởng bảo hiểm xã.
Hội một lần với mong muốn có một khoản tiền để trang trải cuộc sống hiện tại.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, khoản tiền đóng vào quỹ bảo hiểm xã hội là của để dành quý giá của chính bản thân người lao động.
Nó không mất đi mà ngược lại được cơ quan bảo hiểm xã hội quản lý và đầu tư tăng trưởng.
Trong trường hợp do khó khăn trước mắt, người lao động có thể bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Khi có điều kiện thì tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc hoặc tự nguyện.
Khi nhận bảo hiểm xã hội một lần, người lao động sẽ không còn cơ hội được hưởng lương hưu.
Không có nguồn thu nhập ổn định hàng tháng để đảm bảo cho cuộc sống khi về già.
Và dẫn đến các hệ lụy thiệt thòi khác như không được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Để hưởng các quyền lợi về khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có nhan đề sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ góp phần hạ nhiệt tín dụng đen.
Sau khi hệ thống cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư cùng hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân đưa vào vận hành khai thác.
Đã có thông tin của gần 100 triệu công dân được quản lý tập trung thống nhất.
Đồng thời thực hiện thu nhận, cấp căn cước công dân gắn chip cho 60 triệu công dân.
Cũng như cấp trên 45 triệu thẻ căn cước công dân.
Sau một thời gian triển khai áp dụng.
Việc triển khai hiệu quả các ứng dụng phần mềm tiện ích tích hợp trên thẻ căn cước công dân.
Kết nối xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã đạt được kết quả tích cực.
Chính vì những hiệu quả ứng dụng như vậy.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước kỳ vọng.
Sẽ phát huy tối đa hiệu quả trong việc xác thực khách hàng.
Giúp các tổ chức tín dụng giảm chi phí, hạ lãi suất.
Tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng cho người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt là người dân thuộc nhóm dễ bị ảnh hưởng của tín dụng đen.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp như hiện nay.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức đáng chú ý khác cùng với Sáng Phương Nam.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù đã được trả lại tiền dư sau khi mua hàng.
Sau một người đàn ông đã nhanh tay cất tiền có mệnh giá lớn.
Để rồi nói với nhân viên là chưa nhận được để chiếm đoạt thêm tiền tại cửa hàng tiện lợi.
Toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.
Vụ việc xảy ra tại cửa hàng tiện lợi Circle K trên đường Trần Thị Năm.
Phường Tân Chánh Hiệp 10 cũ, quận 12, tp hcm.
Theo nhân viên cửa hàng tiện lợi và hình ảnh camera an ninh ghi lại.
Lúc 13 h 57 phút ngày 17 tháng 11, người đàn ông khoảng 45 tuổi.
Ăn mặc lịch sự vào cửa hàng để mua một chiếc bật lửa.
Người này lấy ra tờ 200.000 đồng để đưa nhân viên tính tiền.
Sau khi nhận lại 190 đồng là số tiền nhân viên cửa hàng trả lại.
Người này nhanh tay rút tờ 100.000 đồng bỏ vào túi quần rồi nói thiếu tiền.
Nhân viên sau đó lấy thêm 100.000 đồng đưa cho người đàn ông trên.
Khi xem lại camera an ninh thì mọi người mới biết là bị lừa chiếm đoạt tiền.
Những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 của thành phố Cần Thơ đang tăng nhanh.
Có ngày lên đến hơn 700 ca.
Trước tình hình này, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã đề nghị lập thêm bệnh viện dã chiến.
Và tăng cường điều trị f tại nhà.
Hiện thành phố ghi nhận số ca dương tính SARS-CoV-2 ở tất cả 9 quận huyện.
Đang ở cấp độ 2, cấp độ 3 và cả ngoài tỉnh.
Dịch bệnh lây lan nhanh do người dân chưa thực hiện nghiêm quy định 5K.
chỉ trong ba ngày gần đây từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng mười một
Toàn thành phố đã có 1.649 người dương tính.
nên tổng số ca mắc lên mười bốn một trăm năm mươi hai
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, hiện công suất điều trị của ngành y tế là 3.100 giường.
Nhưng đến nay đã có 3.025 bệnh nhân Covid-19 đã được thu dung điều trị.
Chỉ còn trống 75 giường.
Trước dấu hiệu quá tải của các bệnh viện dã chiến.
Sở Y tế Cần Thơ đang xin chủ trương mở thêm một bệnh viện dã chiến.
Đặc biệt, thành phố đang tăng cường triển khai thí điểm điều trị F tại nhà.
Người khỏe mạnh không có triệu chứng hoặc ít triệu chứng.
Sẽ cho điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện.
Theo thống kê sơ bộ đến nay, Cần Thơ có khoảng 400 người nhiễm Covid mười chín.
Đang được theo dõi điều trị tại nhà.
Từ cuối tháng 10 cho đến đây, tình hình dịch bệnh trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp.
Diễn biến phức tạp trở lại khi số ca mắc trong cộng đồng tăng cao.
Trước tình hình này thì nhiều địa phương đã nâng cấp độ dịch lên vùng cam, vùng đỏ.
Để kịp thời hỗ trợ cho người dân, nhiều địa phương đã kích hoạt lại hoạt động.
Của đội shipper áo xanh.
Ghi nhận tại huyện Hồng Ngự, nơi tất cả 10 trên 10 xã thị trấn.
Đều có đội shipper áo xanh hoạt động trở lại.
Các trường hợp mua lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày, liên hệ đội shipper áo xanh.
Mua hộ gian tiếp nhận đơn hàng của bà con từ lúc 7 giờ đến 15 giờ các ngày trong tuần.
Thông tin tiếp nhận đơn hàng, quý bà con liên hệ số điện thoại 0364.
Đều đặn 3 buổi mỗi ngày, những thông báo này được trạm truyền thanh.
Các xã thị trấn trên địa bàn huyện Hồng Ngự phát đi phát lại.
Để hộ dân trong các khu phong tỏa kịp thời nắm bắt gọi hỗ trợ khi cần thiết.
Thì trước tình hình diễn biến phức tạp của Covid-19.
Đảng ủy ủy ban đã cho phong tỏa toàn bộ khu vực ấp 1.
Cũng như là một số khu vực phong tỏa ở các ấp trên địa bàn.
Chỉ đạo cho đội shipper vào ngày 6 tháng 11 có 5 thành viên.
Trong đó gồm các tình nguyện viên và bí thư chi đoàn các ấp.
Nội dung là mua nhu yếu phẩm cho người dân.
Đội shipper còn nhận đơn hàng cho người già, trẻ em.
Nhận và giao liền trong ngày hôm đó.
Ngoài việc đó thì còn nhận chuyển tiền và nhận chuyển hàng từ nhà.
Đến khu vực cách ly cho người dân khi cần thiết.
Sau khi nhận đơn, vào 6 giờ 30 sáng mỗi ngày.
Anh Khang và các tình nguyện viên bắt đầu với công việc mua hàng.
Phân loại, chuyển đến cho các hộ dân.
Tất cả đều được thực hiện thành thục và chuyên nghiệp.
Lúc nào điện thoại của em cũng trực là 24 trên 24.
Thuốc men, tã sữa cho em bé thì tụi em lúc nào cũng mua.
Trong quá trình mua hàng và giao cho bà con trong khu phong tỏa.
Thì tụi em lúc nào cũng thực hiện đúng cái thông điệp 5K.
Trên địa bàn huyện Hồng Ngự có 25 khu vực phong tỏa của 10 xã thị trấn.
Huyện sẽ duy trì đội hình shipper áo xanh cho đến khi nào không còn khu phong tỏa trên địa bàn.
Hiện trung bình mỗi ngày, các đội shipper áo xanh ở huyện Hồng Ngự.
Nhận mua và giao miễn phí khoảng 200 đơn hàng cho người dân.
Hoạt động của các đội shipper tại vùng phong tỏa là không mới.
Tuy nhiên, nhờ những kinh nghiệm có được khi địa phương chuyển trạng thái.
Các đội shipper áo xanh được khởi động lại nhanh và chuyên nghiệp hơn.
Đảm bảo tốt các quy định và an toàn phòng dịch.
Góp phần thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh Covid-19 trong trạng thái bình thường mới.
Theo quy định của thành phố Hồ Chí Minh, để chuẩn bị cho việc tiêm vaccine mũi 2.
Phòng ngừa Covid-19 cho học sinh, các trường lập danh sách học sinh tiêm vaccine.
Phải có đầy đủ thông tin về mã định danh.
Vậy thì làm thế nào để lấy thông tin mã định danh khi học sinh chưa đủ tuổi?
Cấp căn cước công dân.
Công an tp Hcm đã có phản hồi cụ thể về vấn đề này.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết, mỗi người dân đều có một mã định danh cá nhân.
Trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với người trên 14 tuổi thì chính là số căn cước công dân.
Còn người dưới 14 tuổi là mã định danh và công an cấp xã nơi người dân đăng ký thường trú.
Quản lý dữ liệu này.
Tuy nhiên, có nhiều vấn đề mà phụ huynh cần lưu ý để khi đề nghị cấp mã định danh cá nhân.
Khi người dân, học sinh, phụ huynh mà muốn nhận được cái thông báo mã định danh cá nhân thì liên hệ với công an cấp xã nơi thường trú để nhận cái thông báo. Có thể.
Thông liên hệ qua cảnh sát khu vực.
Trường hợp là đang tạm trú ở thành phố Hồ Chí Minh thì như thế nào?
Thì đang tạm trú thành phố Hồ Chí Minh thì cũng liên hệ với công an cấp xã nơi tạm trú.
Để được hỗ trợ về tra cứu và thông báo mã định danh cá nhân.
Nhưng mà lưu ý ở đây là liên hệ trước ít nhất 2 ngày làm việc.
Công an nơi tạm trú đó phải liên hệ lại với công an địa phương nơi thường trú để cái công an nơi thường trú.
Thông tin lại cho công an phố và công an phố cấp lại, thông báo lại cho người dân.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã thống nhất với Sở Y tế về kế hoạch tiêm mũi 2.
Cho khoảng 700.000 học sinh đã được tiêm mũi một.
Chiến dịch tiêm vẫn được tổ chức đồng loạt tại các điểm tiêm trong 5 ngày và 2 ngày thực hiện tiêm vét.
Đồng thời tiếp tục tiêm mũi 1 cho những trẻ từ 12 đến 17 tuổi chưa được tiêm trong đợt một.
Do phải hoãn tiêm hoặc mới tròn 12 tuổi mới đồng thuận tham gia tiêm chủng mới trở về thành phố.
Hồ Chí Minh. Và dự kiến ngày 22 tháng 11 tới đây thì khởi động cái đợt tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Thì HCC cùng với Sở Y tế thời gian qua liên tục chuẩn bị và sáng nay chúng tôi cũng có một cuộc họp.
Với các sở ban ngành để mà chuẩn bị cho cái việc này một cách tốt nhất.
Thì nhờ cái rút kinh nghiệm của đợt 1.
Mà tôi tin là cái đợt này thì có thể tổ chức một cách chặt chẽ cũng như là hiệu quả cao nhất.
Còn cái việc mà và tất cả ở 22 quận huyện đều là chuẩn bị đồng loạt để mà tiêm cho ngày 22 tháng 11.
Ngay sau khi nhận được đề nghị khẩn của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Và để đáp ứng đúng tiến độ tiêm vaccine cho học sinh mà Sở Y tế đã thông báo.
Công an tp hcm sẽ chỉ đạo công an các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ.
Cấp mã số định danh cá nhân cho trẻ em trên địa bàn.
Để đáp ứng việc lưu trữ và trích xuất thông tin khi trẻ đi tiêm vaccine.
Năm 2021 là năm không bao giờ quên đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều trẻ em đã mất đi vòng tay yêu thương của cha mẹ.
Nhằm giúp cho các trẻ mồ côi vượt qua được nỗi đau để tiếp tục sống, học tập và tiến lên phía trước.
Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo Tp Hcm, nghệ sĩ nhân dân Kim Cương cùng với các mạnh thường quân.
Đã xây dựng chương trình Trái tim yêu thương nhằm chăm lo và hỗ trợ cho các em trong thời gian tới.
Hơn 160 ngày cao điểm.
Thành phố Hồ Chí Minh gồng mình chống dịch là 160 ngày chứng kiến nhiều mất mát chia ly.
Trong đó có những đứa trẻ phải mất đi vòng tay yêu thương của cha của mẹ.
Thấu hiểu nỗi đau đó, Hội Bảo trợ bệnh nhân nghèo Thành phố Hồ Chí Minh, nghệ sĩ nhân dân Kim Cương và các mạnh thường quân.
Đã chung tay xây dựng một chương trình chăm lo cho trẻ mồ côi vì dịch Covid-19.
Đối tượng được hỗ trợ trong độ tuổi từ 6 đến 18 là các em trong các gia đình nghèo khó khăn.
Và chưa nhận được bảo trợ của bất kỳ một đơn vị nào khác.
Đây là một hoạt động thiết thực nhằm tiếp sức giúp các em vượt qua nỗi đau.
Chuẩn bị hành trang cho bước đường học tập phía trước.
Sẽ có khoảng 150 em được hỗ trợ với mức 2 triệu đồng mỗi tháng mỗi em.
Chương trình Trái tim yêu thương bắt đầu được thực hiện từ tháng 1 năm 2022.
Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực, Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 22 đã có thể khai mạc tại Huế.
Và trong hạng mục phim truyện, số lượng tác phẩm có phần giảm so với năm.

Đầu phim gửi về thì cho thấy sự đa dạng trong đội ngũ sản xuất.
Cùng với sự trở lại của phim nhà nước, đặt hàng và có cả hai bộ phim độc lập.
Trong tháng 10, ban tổ chức Liên hoan phim Việt Nam đã lên phương án.
Dự trù tổ chức trực tuyến sự kiện này nếu dịch bệnh chưa thể kiểm soát.
Tuy nhiên, phối hợp với các biện pháp 5K và thẻ xanh Covid-19.
Liên hoan năm nay vẫn diễn ra ở quy mô nhỏ tại Huế.
Một số cụm rạp vẫn phục vụ chiếu phim cho khán giả, song vẫn chỉ với 50% công suất.
Hoạt động chiếu phim phục vụ cộng đồng quyết định dừng tổ chức ở phút chót.
Khoảng thời gian vừa qua thì là một khoảng thời gian rất là khó khăn với tất cả mọi người và đặc biệt là với ngành phim ảnh nói riêng. Tất cả các cụm rạp thì đã bị đóng cửa và rất là nhiều.

Là một điều thật sự là một cái nỗi buồn chung của tất cả chúng ta.
Thậm chí là Trúc Anh cũng có phim ra rạp và cũng bị ngưng chiếu.
Tới nay là cũng đã là 5-6 tháng rồi. Nhưng mà sau khi mình vừa nghe tin là các
Sẽ được mở lại. Thì không chỉ riêng Trúc Anh mà tất cả những người bạn của Trúc Anh trong.
Trong ngành phim đều rất là vui, rất là gọi là bị xúc động.
Tất cả những cái hoạt động, những cái chương trình trực tuyến, những cái phần phim.
Đã được đưa lên tuyên truyền một cách rất là có hiệu quả.
Bên cạnh đấy là cái lễ khai mạc thì chúng tôi cũng đã làm sao mà có được cái lễ khai mạc.
Nó mang tính rất là trang trọng, tuy nhiên có cái sự kết hợp về cả họp báo.
Lẫn lễ khai mạc để có một cái sự kiện mở đầu của liên hoan phim.
Phim truyện luôn là hạng mục được quan tâm nhất trong các kỳ liên hoan.
Do tác động 2 năm liên tiếp bởi Covid-19, chỉ có 26 tác phẩm gửi về.
Song vì lý do bảo mật nội dung trước khi phát hành thương mại.
Hai bộ phim là Kiều A Còng và Người Lắng Nghe quyết định không tham dự tiếp tục.
Bốn tác phẩm còn lại có những điểm sáng về doanh thu và hiệu ứng nghệ thuật như phim Mắt Biếc.
Bố già, Chị 13 ba ngày sinh tử, Tiệc trăng máu.
Bên cạnh đó, phim do nhà nước đặt hàng xuất hiện tranh giải với số lượng gia tăng thấy rõ với 6 tác phẩm.
Đặc biệt, hai phim độc lập cũng trở thành đối trọng đáng quan tâm trong năm nay.
Với ngôn ngữ nghệ thuật bạo liệt đậm tính tác giả là phim Ròm và phim Miền Ký ức.
Đạt được cái về mặt kỹ thuật, nhưng một bên là chúng ta đã đạt được cái phần về mặt doanh thu, và đây cũng là một mặt rất là quan trọng.
Bên cạnh đấy thì có thể thấy điện ảnh Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Cũng đã lấn sân ra thị trường thế giới rất là nhiều. Bên cạnh đấy thì chúng ta thấy là rất nhiều các bộ phim tham dự liên hoan phim cũng đã được trình chiếu tại Mỹ và tại các nước khác. Đặc biệt là ở Mỹ thì đây là một.
Ảnh rất khó chinh phục nhưng mà các phim của chúng ta như là Bố Già, Lật Mặt đều đã được hưởng ứng và có doanh thu bán vé tốt tại các thị trường Mỹ. Hạng mục phim truyện tại Liên hoan phim Việt Nam năm nay được cơ cấu thêm hai giải.
Là giải kỹ xảo phim xuất sắc và giải đạo diễn xuất sắc.
Với phim đầu tay. Các hoạt động chấm điểm và trình chiếu sẽ diễn ra hết hôm nay.
Để tiến đến lễ trao giải vào tối 20 tháng 11.
Trong phần tiếp theo, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các giải pháp chống ép giá, chậm và hủy chuyến bay dịp Tết.
Trong mục Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những câu chuyện nghề.
Để hiểu thêm về những cống hiến của những thầy cô giáo công an nhân dân trong sự nghiệp chồng người.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ việc được ghi lại qua đoạn camera an ninh ở khu vực thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình cho thấy.
Tài xế xe VinFast không tuân thủ quy định kiểm tra tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Mà lao thẳng vào một chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 11 tại chốt kiểm soát dịch bệnh Dốc Xây, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Khi ra lệnh dừng đỗ cho xe ô tô VinFast màu đen, tài xế không tuân thủ mà tiếp tục điều khiển xe lao thẳng.
Và một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang đứng ở đầu xe.
Do chiếc xe tăng ga, chiến sĩ công an đã không kịp phản ứng và bị xô ngã ra đường.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc tiến hành điều tra và làm rõ vụ việc.
Tại Quảng Ninh, công an thành phố Hạ Long đang tiến hành điều tra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô 4 chỗ với nhiều phương tiện.
Hai bánh tại đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Vào khoảng 13 h 40 phút ngày 17 tháng 11, chiếc xe ô tô biển kiểm soát 14A 46071 chưa rõ danh tính lái xe.
Đang lưu thông trên đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Thì xảy ra va chạm với xe đạp điện khiến hai người bị thương nhẹ.
Sau tai nạn, chiếc ô tô tăng tốc bỏ chạy và đâm thẳng vào một xe đạp điện và một xe máy.
Khiến người đi xe máy văng lên nóc capo ô tô rơi xuống đường.
Người đi xe đạp điện cũng bị thương nặng, các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sau khi gây tai nạn liên hoàn, lái xe đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Hạ Long đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tiết giao thông, đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Bảo đảm an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh đến vấn đề kiểm soát chặt tình trạng ép giá vé dịp Tết.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bến xe thực hiện công khai minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá phí dịch vụ tại bến xe, đồng thời tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm hiện tượng xe dù bến cóc.
Tại các trạm bot, Tổng cục Đường bộ phải chỉ đạo nhà đầu tư phân luồng giao thông.
Khi lưu lượng tham gia giao thông tăng đột biến.
Trong trường hợp xảy ra tắc đường trước khi vào trạm thu phí đường bộ.
Phải mở barrier để giải tỏa phương tiện.
Cục hàng không chỉ đạo các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ đạo các hãng hàng không xây dựng kế hoạch tăng chuyến bay phục vụ trong các ngày cao điểm.
Bố trí các giờ bay đêm để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến, đặc biệt trong dịp cao điểm Tết Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Việc quy định màu biển số riêng cho xe kinh doanh vận tải có ý nghĩa quan trọng.
Cơ quan chức năng sẽ dễ dàng nhận diện và thuận tiện cho việc quản lý, tổ chức giao thông.
Đặc biệt, quy định này sẽ hạn chế được xe dù.
Vì thế lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương.
Đang tích cực cấp đổi biển cho đơn vị kinh doanh vận tải.
Tại thành phố Đà Nẵng, tiến độ đổi biển đã đạt.
Nhiều người dân đổ xô đi đổi biển xe kinh doanh trong những ngày sát hạn xử phạt.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Mỗi ngày có 300 đến 500 lượt người thực hiện quy trình đổi biển vàng kinh doanh vận tải.
Và yêu cầu cấp mới.
Nhiều đơn vị kinh doanh cho biết, nguyên nhân dẫn đến chậm trễ.
Một phần do dịch bệnh kéo dài, một phần lưỡng lự bán xe hay tiếp tục kinh doanh.
Đơn cử như công ty này với hơn 500 đầu xe.
Với đặc thù của đơn vị.
Có xe di chuyển thường xuyên cộng với dịch bệnh kéo dài.
Cho nên đến thời điểm này, đơn vị mới đến thực hiện đổi biển vàng kinh doanh.
Bên mình đơn vị nhiều xe nên người ta cũng tạo điều kiện.
Chỉ cần một tờ khai thôi, rồi đính kèm theo danh sách.
Chứ không cần thiết phải khai mỗi xe mỗi tờ.
Như vậy nên cũng rất là thuận lợi.
Không phải khai tất cả các xe mà khai hết thì rất là mất thời gian.
Về thủ tục mà chuyển đổi thì cũng nhanh gọn.
Sau khi lấy làm thủ tục xong thì có giấy hẹn.
Trong vòng khoảng cỡ 10 15 ngày gì đó.
Thì bên công an mời mình lên nhận biển.
Như ngày hôm nay thì mình mới lên mình nhận biển để lắp vào xe.
Đơn giản, tiết kiệm thời gian là phản hồi tích cực từ phía người dân.
Khi đến làm thủ tục đổi biển số vàng kinh doanh vận tải.
Chi phí cấp đổi từ xe biển trắng sang biển vàng có phí 100.000 đồng.
Nếu đổi cả giấy đăng ký xe là 150.000 đồng.
Đối với cấp mới, phí cấp thấp nhất là 150.000 đồng một xe.
Cao nhất là 1 triệu đồng một xe.
Theo thống kê của phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng thì hiện nay.
Đã cấp đổi biển số xe kinh doanh vận tải hơn 12.530 chiếc và cấp mới hơn 2.000 chiếc.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải thông qua hoạt động của thanh tra.
Các cái trung tâm đăng kiểm chúng tôi đều có cái phối hợp tốt, đẩy mạnh cái tuyên truyền cho người dân.
Nắm bắt được cái chủ trương này.
Là bố trí cán bộ chiến sĩ làm thêm giờ, làm mua ngày thứ bảy và chủ nhật.
Thì vẫn bố trí các cái ca trực.
Khi người dân có nhu cầu họ đến thì chúng tôi vẫn có cái cán bộ thường trực.
Để mà có cái tiếp nhận để giải quyết cho người dân.
Để đẩy nhanh tiến độ, lực lượng cảnh sát giao thông triển khai nhiều giải pháp.
Phối hợp tuyên truyền trên phương tiện thông tin đại chúng, gửi thông báo đến chủ doanh nghiệp.
Ngoài ra, đơn vị cũng làm luôn cả ngày nghỉ cuối tuần.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021 là hạn cuối buộc các xe kinh doanh vận tải.
Phải đổi từ biển số trắng sang biển vàng. Qua thời gian này.
Nếu phương tiện tham gia giao thông chưa thực hiện sẽ bị cơ quan chức năng xử phạt theo quy định.
Thưa quý vị, khác với những giảng viên khối dân sự.
Nhiệm vụ của những giảng viên trong khối ngành lực lượng vũ trang có thêm một trọng trách nặng nề hơn.
Đó là đào tạo ra những chiến sĩ công an nhân dân không chỉ có tri thức.
Mà còn phải có niềm tin, ý chí, bản lĩnh vững vàng để đảm đương nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Do đó dù công việc còn nhiều khó khăn và thách thức.
Nhưng đó cũng là niềm vui của những người thầy cô giáo.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng gặp gỡ với nữ giảng viên trẻ.
Của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Cùng lắng nghe những câu chuyện nghề.
Và hiểu thêm về những cống hiến của những thầy cô giáo công an nhân dân.
Trong sự nghiệp chồng người.
Đây là một trong những buổi học mà Đại úy Trần Lan Phương.
Giảng viên khoa trinh sát.
An ninh, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giảng dạy.
Công tác tại đơn vị 11 năm.
Nhiệm vụ chuyên môn chính của Đại úy Lan Phương.
Là giảng dạy học phần nghiệp vụ trinh sát chống phản động.
Và học phần phòng chống khủng bố. Ngay từ khi còn ngồi trên ghế phổ thông.
trường cao đẳng an ninh nhân dân một giảng viên trẻ
Bản thân tôi chỉ nộp một hồ sơ duy nhất và một nguyện vọng duy nhất vào Học viện An ninh Nhân dân để thỏa mãn đam mê của mình. Và khi vào Học viện An ninh Nhân dân, đến khoảng năm thứ hai.
trường cao đẳng an ninh nhân dân một giảng dạy
trường cao đẳng an ninh nhân dân một giảng dạy
Có những thuận lợi và cũng có không ít những khó khăn.
Đại úy Lan Phương cùng đồng nghiệp tại khoa.
Luôn cố gắng thử nhiều phương pháp.
Để mang kiến thức đến gần hơn với học viên.
Là một giảng viên của khoa nghiệp vụ.

Cái năng lực thực hành và rèn luyện.
Tay nghề trinh sát cho học viên. Chúng tôi luôn luôn.
Chú trọng tới việc đổi mới phương pháp giảng dạy.
Mạnh dạn áp dụng những phương pháp dạy học.
Hiện đại và sử dụng những cái trang thiết bị.
Dạy học hiện đại cũng như là trong quá trình.
Giảng dạy, chúng tôi luôn luôn chú trọng.
Tới cái việc nghiên cứu tài liệu, chú ý.
Lồng ghép rất nhiều những cái kiến thức.
Thực tiễn để minh họa và để phụ họa.
Cho cái nội dung lý luận của mình.
Bởi những tâm huyết của mình.
Đối với học viên, Đại úy Lan Phương.
Luôn là một giảng viên nhận được.
Nhiều yêu mến của các thế hệ học trò.
Cô Lan Phương.
Thì một trong những giảng viên trẻ.
Năng động và sáng tạo trong việc giảng dạy.
Đặc biệt là cô rất tâm huyết với.
Học viên mỗi giờ giảng.
Trên lớp cô đều sử dụng các phương pháp.
Khác nhau để tạo sức hút đối với học viên.
Để say mê học tập trong những giờ.
Giảng ở trên lớp.
Không chỉ yêu nghề, giỏi chuyên môn.
Nghiệp vụ, Đại úy Trần Lan Phương.
Còn gắn bó tâm huyết với công tác hội.
Những hình ảnh này có lẽ sẽ là những kỷ niệm.
Khó quên đối với Đại úy Lan Phương.
Bởi không chỉ là một giảng viên.
Chị còn tham gia vào ban kiểm soát dịch.
Covid 19 tại địa phương, đồng thời.
Cùng chị em phụ nữ của trường tham gia.
Vào các công tác hỗ trợ phòng chống dịch.
Đội ngũ giảng viên trẻ thì nổi trội.
Trong đó là đồng chí Trần Lan Phương.
Đồng chí là một điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua.
Dạy giỏi, nghiên cứu khoa học.
Của khoa và nhà trường.
ngay trong năm học hai nghìn hai mươi

Lần thứ hai được công nhận.
Giáo viên dạy giỏi cấp bộ, đồng chí đã.
Bảo vệ đề tài khoa học cấp cơ sở.
Đạt loại xuất sắc và đang làm.
Chủ nhiệm thuyết minh đề tài khoa học cấp bộ.
Trọng điểm. Trong suốt.
Quá trình công tác tại học viện, nhiều.
Thế hệ học viên đã trưởng thành từ những bài giảng.
Của Đại úy Lan Phương, những thành tích.
Được ghi nhận, những tấm bằng khen.
Là minh chứng cho sự nghiệp chồng người.
Của chị. Nhưng phần thưởng lớn nhất.
Mà đại úy Lan Phương nhận được có lẽ.
Là sự mến yêu và tôn trọng.
Đến từ các thế hệ học trò.
Trong thời gian tới, tôi cũng như tất cả các giảng viên.
Của khoa trinh sát an ninh. Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Trau dồi kiến thức, nghiên cứu sâu hơn nữa.
Về các nghiệp vụ của lực lượng trinh sát an ninh.
Đảm bảo rằng chúng tôi sẽ đào tạo ra những.
Cán bộ chính sách an ninh vững về chính trị.
Giỏi về pháp luật và tinh thông về nghiệp vụ.
Đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé